Trong phiên chất vấn sáng nay, nhiều vấn đề được người dân và cử tri quan tâm trong lĩnh vực nông nghiệp đã được các đại biểu gửi đến Bộ trưởng.
Bên lề hành lang Quốc hội, các đại biểu đánh giá cao sự nắm bắt tình hình thực trạng ngành của Bộ trưởng.
Trong cái phiên chất vấn lần này thì đại biểu Quốc hội cũng đặt những vấn đề rất là ngắn gọn, cụ thể và đi vào những cái vấn đề mà nó đang bức xúc, nó đang diễn ra.
Và đặc biệt là cử tri và nhân dân đang quan tâm ở cái lĩnh vực và nông nghiệp và nông thôn.
Phần trả lời Bộ trưởng tôi cho rằng là Bộ trưởng cũng rất là thẳng thắn, đấy là trả lời trực diện, rõ vấn đề và thẳng vào những cái câu hỏi mà đại biểu quan tâm.
Tôi cho rằng là Bộ trưởng Bộ Nông nghiệp là một trưởng ngành nắm tương đối chắc, có nghĩa là thuộc bài.
Bộ trưởng thì nắm rất là rõ.
Cái vấn đề của mình. Tuy nhiên là tôi vẫn chưa có hài lòng, bởi vì là thành tích nó nhiều quá mà cái giải pháp nó lại chưa có rõ ràng, nó chưa cụ thể, cũng như là còn rất nhiều cái chung chung.
Tôi sợ rằng những cái chung chung này nó lại ảnh hưởng cho các nhiệm kỳ phía sau là chúng ta có những cái giải pháp không đồng bộ và không quyết liệt, không hiệu quả.
Với thời gian rất ngắn mà để Bộ trưởng trả lời nó thấu đáo các câu hỏi, tôi nghĩ là sẽ rất là khó.
Thế nên là nhiều câu hỏi thì Bộ trưởng trả lời nó vẫn còn mang tính khái quát, chưa thể đáp ứng được cái câu trả lời đại biểu, nhưng nó có tính định hướng.
Đây là những vấn đề sẽ giải quyết và Bộ trưởng đã tiếp thu.
Thế còn nếu mà bảo là Bộ trưởng trả lời nó thỏa đáng không thì có lẽ là phải hỏi, vì các đại biểu hôm nay lại tranh luận lại rất nhiều.
Thì tôi thấy đấy chính là các đại biểu là chưa thỏa đáng. Thế cái câu trả lời của Bộ trưởng chưa thỏa đáng vì nó chưa rõ được cái ý mà đại biểu muốn hỏi.